Theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo, ngày 22 tháng 7 là hạn cuối để công bố điểm sàn cho các trường đại học.
Để các thí sinh kịp điều chỉnh nguyện vọng, sau đó các trường sẽ công bố điểm chuẩn vào ngày 9 tháng 8.
Nhưng đến ngày 19 tháng 7, nhiều trường đại học lớn trên cả nước đã đồng loạt công bố điểm sàn.
Trước đó, nhiều trường đại học lớn trên cả nước đã công bố điểm sàn xét tuyển như Đại học Luật Hà Nội.
Đại học Tài chính Marketing Tp Hcm, Đại học Kinh tế Quốc dân, Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Đến ngày 19 tháng 7, một loạt trường đại học lớn trên cả nước cũng đã công bố mức điểm sàn xét tuyển vào trường.
Như Học viện Báo chí và Tuyên truyền công bố mức điểm trúng tuyển năm 2019 đối với những thí sinh đăng ký vào trường theo hình thức xét tuyển học bạ.
Trường Đại học Thương mại, Trường Đại học Sư phạm Hà Nội, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Trường Đại học Sư phạm Tp Hcm, Trường Đại học Kiến trúc Tp Hcm và Đại học Nội vụ.